Trước những diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, học sinh sinh viên trên cả nước đã phải nghỉ học kéo dài gần 3 tháng.
Điều này thì làm ảnh hưởng nhiều đến kế hoạch năm học mà Bộ Giáo dục đã đề ra trước đó.
Trong đó thì có kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Một số trường đại học đã có kế hoạch tuyển sinh riêng nếu kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm nay không diễn ra.
Đại học Bách khoa Hà Nội chính thức công bố phương án tuyển sinh riêng cho năm học mới.
Trong đó, trường sẽ xét tuyển theo bốn hình thức.
Xét tuyển thẳng theo quy định của Bộ Giáo dục Đào tạo đối với các thí sinh tham dự kỳ thi chọn đội tuyển quốc gia dự thi Olympic quốc tế.
Đoạt giải trong các kỳ thi chọn học sinh giỏi quốc gia và khoa học kỹ thuật cấp quốc gia, quốc tế.
Xét tuyển thẳng theo các chương trình đào tạo quốc tế.
Xét tuyển dựa trên kết quả thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2020.
Xét tuyển dựa trên kết quả kỳ thi riêng do Đại học Bách khoa Hà Nội tổ chức.
Dự kiến, kỳ thi diễn ra trong khoảng từ ngày 20 đến ngày 26 tháng 7.
Đại học Quốc gia Hà Nội đã chuẩn bị phương án tuyển sinh dự phòng, thí sinh nộp hồ sơ trực tuyến để sơ loại đối tượng dự thi.
Các thí sinh có kết quả học tập bậc trung học phổ thông đáp ứng yêu cầu sơ tuyển đầu vào của từng ngành đào tạo của Đại học Quốc gia Hà Nội sẽ tham gia kỳ thi đánh giá năng lực rút gọn.
Tổ hợp xét tuyển cũng sẽ điều chỉnh phù hợp theo ngành xét tuyển, sử dụng bài thi riêng của Đại học Quốc gia Hà Nội.
Thông tin chi tiết của phương án thi dự phòng và tổ hợp đăng ký xét tuyển sẽ được công bố chi tiết trước ngày 15.